xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Xỉu. Y Ninh được người thân đưa vào nhà nằm nghỉ nhưng sau đó có biểu hiện mệt mỏi rồi tử vong. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ Y Quan để tiếp tục điều tra. Lợi dụng lòng tin của các bị hại, đối tượng Hoàng Thị Hải Yến, trú tại đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã lừa đảo chiếm đoạt.
Số tiền lên đến hơn 20 tỷ đồng. Từ năm 2019, Yến đã có hành vi gian dối bằng hình thức vay tiền để kinh doanh nhập khẩu hoa quả từ Trung Quốc về Việt Nam.
Và đổi tiền nhân dân tệ ra tiền Việt Nam để chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Vì tin tưởng Yến, các bị hại đã nhiều lần chuyển tiền cho Yến để làm ăn, nhưng sau đó không thấy thanh toán.
Nên cũng không liên lạc được với Yến. Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt ước tính khoảng 21 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, Yến cho biết do đang vay nợ nhiều người nên đã dùng tiền để trả nợ.
Ai là bị hại liên quan đến vụ án hoặc biết thông tin đề nghị.
Liên hệ phòng cảnh sát hình sự số điện thoại 069 569 214 để điều tra làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Phạm Chế Minh.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 3 tháng 3, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại nhà Phạm Chế Minh có tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang trong gói thuốc có 8 túi ni lông màu trắng.
Nghi là ma túy.
Qua kiểm tra trên người và nơi ở của Minh, lực lượng chức năng đã phát hiện thêm 35 túi ni lông màu trắng.
Tại cơ quan công an, Phạm Chế Minh thừa nhận đây là heroin được mua của một người không rõ tên địa chỉ về sử dụng.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Cùng các đơn vị liên quan đang truy tìm nguyên nhân xuất hiện vết dầu loang dài hơn 30 mét nổi trên mặt nước và bám dọc bờ sông Lam chảy qua địa bàn.
Trước đó vào trưa ngày 2 tháng 3, người dân xã Xuân Giang, huyện Nghi Xuân phát hiện vệt dầu loang đặc quánh nổi trên mặt nước và bám vào kè đá dọc bờ sông Lam.
Vết dầu kéo dài hơn 30 mét xuất hiện tại khu neo đậu của du thuyền Giang Đình Cổ Độ.
Nghi vấn có người đổ chất dầu thải ra sông nên người dân đã trình báo lên cơ quan chức năng.
Lực lượng công an môi trường và chính quyền địa phương đã lập biên bản và thu gom hơn 25 lít dầu, nhưng hiện vẫn chưa tìm được đối tượng gây ra tình trạng nói trên.
Ubnd huyện Nghi Xuân đề nghị công ty cổ phần thương mại xây lắp và xuất khẩu miền Trung giúp đỡ việc khắc phục sự cố dầu loang.
Cục Di sản Văn hóa đề nghị Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Giang khẩn trương phối hợp với chính quyền địa phương và các cơ quan liên quan.
Trong việc xử lý công trình tổ hợp nhà hàng nhà nghỉ Panorama xây dựng trên đèo Mã Pì Lèng.
Trước đó vào tháng 10 năm 2019, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã gửi công văn đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang xử lý công trình này.
Trong đó yêu cầu có những giải pháp khắc phục theo hướng cải tạo, chỉnh trang cho phù hợp, không làm ảnh hưởng đến tầm nhìn toàn cảnh hay ảnh hưởng tiêu cực tới môi trường.
Tuy nhiên đã 4 tháng trôi qua, cho đến nay tỉnh Hà Giang vẫn chưa có báo cáo về phương án xử lý vấn đề này.
Công trình không phép tổ hợp nhà hàng nhà nghỉ Panorama mọc lên tại ngay điểm ngắm khu vực Tu Sản.
Đây là vực nước sâu kỳ vĩ nhất Đông Nam Á.
Sau vụ việc, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các địa phương kiểm tra lại việc cấp phép kinh doanh phù hiệu.
Việc thực hiện các quy định về an toàn giao thông đối với doanh nghiệp, cá nhân, chủ hai phương tiện liên quan và xử lý nếu phát hiện sai phạm. Thưa quý vị, thành phố.
Hồ Chí Minh đang kiến nghị hợp nhất hai lực lượng là bảo vệ dân phố và dân phòng để thuận tiện trong chỉ huy điều hành xử lý vụ việc.
Tiết kiệm kinh phí và hoạt động hiệu quả hơn trong nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự, phòng chống tội phạm và phòng cháy chữa cháy.
Tại khu dân cư. Lực lượng bảo vệ dân phố và dân phòng được thành lập để thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm và phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư.
Mặc dù cùng với chức năng nhiệm vụ, song chế độ chính sách và hiệu quả hoạt động của hai lực lượng này chưa thống nhất và đồng đều.

tại khu dân cư lực lượng bảo vệ dân phố và dân phòng được thành lập để thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự phòng chống tội phạm và phòng chống tội

Thấy đây cũng là một cái sự cần thiết. Thời gian qua, lực lượng bảo vệ dân phố và dân phòng đã tham gia dập tắt hàng ngàn vụ cháy tại chỗ, phối hợp truy bắt các đối tượng phạm tội. Do đó cần phải có cơ chế để phát huy hiệu quả của hai lực lượng này.
Trước mắt, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị tăng cường huấn luyện nghiệp vụ chính quy nâng cao trình độ để dân phòng và bảo vệ dân phố trở thành cánh tay nối dài của lực lượng công an trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư. Vâng, thưa quý vị, bản tin nhịp sống 24/7 xin phép được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan